Trong các phiên họp của Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN, gọi tắt là WEF ASEAN 2015.
Một trong những nội dung chính được bàn thảo chính là mô hình kinh doanh mới trong thời đại 4.
Với tiềm năng và được đánh giá là trung tâm hội tụ đổi mới sáng tạo của khu vực Đông Nam Á.
Việt Nam cần chuẩn bị những gì và cộng đồng khởi nghiệp có thể mong đợi gì?
Từ Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN lần này?
Ví dụ từ mô hình kinh doanh của Uber, Grab, mô hình kinh doanh này được coi là mới trong vòng khoảng 10 năm trở lại đây.
Và là hình mẫu để nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp khác học hỏi.
Các doanh nghiệp này ứng dụng công nghệ để kết nối, đáp ứng nhu cầu các bên, lái xe và khách hàng.
Cái mô hình kinh doanh mới nó sẽ chuyên nghiệp hơn, nó sẽ mang tính chất chuỗi hơn.
Và tập trung vào một hoặc một số cái khâu trong cái quá trình sản xuất kinh doanh.
Và tại Việt Nam, các doanh nghiệp khởi nghiệp muốn tận.
Dụng sự phát triển của khoa học công nghệ được hình thành ngày càng nhiều.
Theo thống kê của ngân hàng SoftBank, Việt Nam có khoảng 1.500 start up công nghệ.
Chiếm tỷ lệ trên đầu người cao hơn Indonesia, Trung Quốc.
Và xu hướng gia nhập lĩnh vực công nghệ thông tin thương mại điện tử, blockchain.
Đang là sự lựa chọn của các doanh nghiệp khởi nghiệp, các doanh nghiệp nước ngoài hiện nay.
Sản phẩm internet thì nó là phần lớn là những cái sản phẩm công nghệ.
Mà công nghệ ở đây thì mà chủ yếu là xuất phát điểm là từ con người.
Con người tạo nên.
Những cái công nghệ như vậy và những cái startup mà họ không cần tốn quá nhiều các.
Các gọi là những cái chi phí ban đầu.
Tôi đã hoạt động ở Trung Quốc được 7 năm và tôi thấy rằng Trung Quốc có sự phát triển.
Blockchain rất tốt. Có rất nhiều chính sách hỗ trợ các ứng dụng.
Vào các ngành nghề khác của blockchain. Việt Nam còn có nhiều tiềm năng hơn Trung Quốc.
Và tôi hy vọng rằng các bạn sẽ tận dụng được tốt điều đó.
Trong bối cảnh các mô hình kinh doanh có sự chuyển dịch như vậy.
Theo các chuyên gia, hướng đi cho chính sách của Việt Nam.
Phải là hạn chế các rào cản hành chính, các trở ngại với hoạt động đổi mới sáng tạo.
Cần có chính sách thiên về kiến tạo hơn và thiết thực hơn.
Vài trăm nghìn doanh nghiệp cộng với các cái start up, thậm chí lên đến hàng triệu doanh nghiệp.
Chúng ta rất khó để có thể có cái biện pháp hỗ trợ trực tiếp về mặt tài chính. Tôi cho rằng trong.
Lúc này, giải pháp ưu tiên cần nhất có lẽ rằng là chúng ta nên xem xét lại, đánh giá lại toàn bộ.
Cái khung khổ pháp luật, để loại bỏ đi những cái khung khổ pháp luật mà nó cản trở.
Nó cản trở ở đây là cản trở ý tưởng sáng tạo.
Các doanh nghiệp đổi mới sáng tạo, chủ yếu tài nguyên của họ là con người.
Và họ chưa cần các chính sách hỗ trợ tài chính. So in the discussion around value added and Họ sẽ tìm kiếm nguồn tài chính tại các quỹ đầu tư.
Vai trò chính của nhà nước hãy là kiến tạo, ban hành các chính sách rõ ràng, thực thi hiệu quả. Higher value-added FDI, I think a transition has to take place from.
Việt Nam được đánh giá sẽ là một trung tâm hội tụ đổi mới sáng tạo của khu vực ASEAN.
Và Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN WEF năm nay rõ ràng là một cơ hội để các nhà làm.
Chính sách và các doanh nghiệp lắng nghe các chia sẻ kinh nghiệm từ các quốc gia khác.
Để đón đầu cho một làn sóng xu hướng kinh doanh mới thời kỳ cách mạng công nghệ 4.